Hình ảnh các chiến sĩ công an không quản ngại khó khăn ngày đêm phá án.
Sẽ là những hình ảnh đẹp trong lòng của bà con dân bản.
Xuất phát từ mâu thuẫn với bị hại, tin rằng chính ông Pờ Lua là người đã thả ma gia đình mình.
Sùng A Tùng và Chảo A Sang đã cùng chung mục đích giết ông Pờ Lua để người nhà hết đau ốm.
Cách thức để sát hại ông Pờ Lua được Tùng và Sang thống nhất là dùng mìn tự chế.
Tùng nhận trách nhiệm mua thuốc nổ, kíp, bi sắt, còn Xăng sẽ tự chế tạo mìn.
Trước đó Tùng đã được Sùng rủ dê, cũng trú tại thôn Làng Cà, cho một thỏi thuốc nổ dạng rắn với mục đích chế mìn.
Khoảng đầu tháng 7 năm 2021, Tùng đưa cho Sang những vật liệu mà mình đã chuẩn bị.
Hai đối tượng cùng bàn bạc và chọn địa điểm đặt mìn.
Tại khu vực đường ống nước nhà ông Pờ Lua đi qua trên phần đất nhà xăng.
Khu vực này ít người qua lại sẽ khó bị phát hiện.
Trưa ngày 30 tháng 7, Xăng đã sử dụng ống tre và số vật liệu Tùng đưa để tự chế thành một quả mìn.
Đến 1 giờ sáng ngày 31 tháng 7 năm 2021, Sang mang quả mìn tự chế đi đặt ở vị trí mà hắn và Tùng đã lựa chọn trước.
Sau khi cắt đứt đường ống nước, Xăng trở về nhà ngủ.
Đúng như các đối tượng đã dự tính, sáng ngày 1 tháng 8 năm 2021.
Thấy nhà mất nước, Pờ Lua liên tiếp kiểm tra, sửa chữa nguồn nước và đã dẫm chân phải quả mìn.
Sự thống nhất trong lời khai của Sùng A Tùng và Chảo A Sang làm sáng tỏ vụ việc.
Cũng từ đây, đối tượng thứ ba trong vụ án đã lộ diện, đó là.
Sùng Nủ Dê, sinh năm 1974, trú tại thôn Làng Ca, xã Cát Thịnh.
Cũng giống như Sùng A Tùng và Chảo A Sang.
cũng giống như sùng a tùng và trảo a săng sau khi vụ án sùng nổ dê sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn trú tại thôn làng ca xã cát thịnh